Sau 10 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc với tinh thần dân chủ, công khai, hôm nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc phiên họp thứ 33.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, tại phiên họp thứ 33, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét nhiều nội dung quan trọng và hoàn thành chương trình theo kế hoạch đề ra.
Qua đó đã giúp cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội thuận lợi hơn trong việc xem xét, quyết định những vấn đề đặt ra cũng như báo cáo trình Quốc hội trong kỳ họp tới.
Trong 10 ngày làm việc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với 8 dự án luật cùng một số chương trình luật, pháp lệnh, chương trình giám sát cũng như các báo cáo của chính phủ về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm 2000.
Hầu hết các đại biểu đều dành tâm huyết nghiên cứu và cho ý kiến nghiêm túc trên tinh thần xây dựng để hoàn thiện các dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp tới.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Chính phủ, các ủy ban của Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, các cơ quan hữu quan tiếp tục hoàn thiện.
Các dự án luật, dự thảo nghị quyết, các báo cáo giám sát để gửi đại biểu Quốc hội, đồng thời hoàn chỉnh dự thảo các nghị quyết để ký ban hành.
Phiên họp thứ 34 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội dự kiến diễn ra vào ngày 8 tháng 5 năm 2019.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có 3 ngày tập trung cho ý kiến về những nội dung còn lại để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7, dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 5.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Chính phủ phối hợp với các bộ ngành, các ủy ban của Quốc hội khẩn trương rà soát, hoàn thiện.
Việc chuẩn bị nội dung trình Quốc hội, bảo đảm chất lượng và tiến độ.